Hơn để thu được kết quả tốt. Mô hình đưa người nhậu say về nhà là tốt, nhưng theo tôi nên tính phí. Nếu miễn phí sẽ làm cho một số người dựa dẫm và tạo thói quen xấu. Nhiều ý kiến ủng hộ việc thí điểm tổ xe ôm đưa người say về nhà, tuy nhiên cũng cho rằng không nhất thiết phải miễn phí, bởi nếu duy trì lâu dài có thể dẫn đến tâm lý của khách hàng cứ thoải mái uống rượu bia sẽ có người đưa về nhà miễn phí. Thực tế, dịch vụ lái xe hộ hay là đưa người say về nhà đã từng nở rộ ở nhiều tỉnh thành, đặc biệt là khi luật phòng chống tác hại rượu bia có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020. Bởi vậy, điều quan trọng nhất không chỉ là việc đưa người say về nhà bằng cách nào, mà quan trọng hơn là hình thành ý thức, trách nhiệm, tạo thói quen đã uống rượu bia thì không lái xe. Nếu duy trì, tôi nghĩ nên thu phí. Uống rượu bia quá chén, say xỉn không phải là một hành động đẹp và bởi vậy người say cũng cần có trách nhiệm trong việc này. An toàn cho người say, an toàn cho người tham gia giao thông, hạn chế tai nạn giao thông, tôi hoàn toàn ủng hộ, nhưng miễn phí thì cần cân nhắc, không tạo thói quen xấu, uống không có trách nhiệm và cứ uống thoải mái vì đã có người đưa về.
Quan trọng nhất là thay đổi thói quen, thay đổi hành vi, để những người sau khi sử dụng rượu bia tuyệt đối không tự mình điều khiển phương tiện. Đó mới là đích đến cuối cùng của các biện pháp tuyên truyền, vận động.
Quán nhậu ở 14 phường trên địa bàn quận Hoàng Mai sẽ thí điểm mô hình này. Ủy ban nhân dân.
Các phường cũng sẽ tiến hành tuyên truyền về việc không điều khiển phương tiện giao thông sau khi sử dụng rượu bia tới 100% người dân.
Tổ chức ký cam kết với các chủ quán bia rượu, quán karaoke, quán nhậu trên địa bàn phường.
Cư dân mạng cho rằng tuyên truyền thay đổi nhận thức của người dân về việc không điều khiển phương tiện giao thông sau khi sử dụng rượu bia không phải là việc làm dễ dàng, ngày một ngày hai mà đòi hỏi cả một quá trình.
Lực lượng công an cũng cần tiếp tục giám sát chặt chẽ, xử lý nghiêm các trường hợp điều khiển phương tiện giao thông.
Sau khi đã uống rượu bia. Đã có quá nhiều vụ việc đau lòng, tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra khi lái xe có nồng độ cồn.
Cư dân mạng cũng chia sẻ số điện thoại đường dây nóng của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa công bố về hoạt động vận tải và đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay.
Thông qua kênh thông tin này, người dân hoàn toàn có thể phản ánh các vi phạm trong lĩnh vực giao thông như uống rượu bia khi lái xe, sử dụng điện thoại, sử dụng ma túy, không đội mũ bảo hiểm, vi phạm tốc độ.
Suy nghĩ của bạn như thế nào khi thí điểm mô hình đưa miễn phí người say về nhà?
Hãy chia sẻ, tương tác với chúng tôi trên fanpage.